Nhằm tăng cường công tác quản lý và tổ chức lễ hội xuân năm 2020, bảo đảm an toàn, tiết kiệm, vui tươi.
Ubnd tp Hà Nội đã có văn bản yêu cầu tăng cường tuyên truyền.
Thực hiện nghiêm túc các văn bản chỉ đạo của Chính phủ, Thành ủy về công tác tổ chức lễ hội.
Theo đó, Hà Nội sẽ thành lập đoàn kiểm tra liên ngành kiểm tra công tác quản lý và tổ chức lễ hội trên địa bàn.
tiếp nhận và xử lý các thông tin về công tác lễ hội qua số điện thoại tám trăm sáu mươi chín hai trăm chín mươi năm năm trăm ba mươi tám
Đề xuất biểu dương khen thưởng các đơn vị tổ chức tốt, phê bình nhắc nhở các đơn vị để xảy ra sai phạm trong công tác tổ chức lễ hội năm 2000.
Báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố, thành phố cũng giao Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã.
Chủ động xây dựng kế hoạch quản lý và tổ chức lễ hội, thành lập đoàn kiểm tra liên ngành.
Trực tiếp chỉ đạo quản lý và tổ chức lễ hội trên địa bàn theo đúng quy định, kiểm soát chặt chẽ tổ chức phần lễ và phần hội.
Bảo đảm an ninh trật tự, an toàn, phòng chống cháy nổ, giữ gìn và bảo vệ các di tích, cơ sở tín ngưỡng tôn giáo và khu vực tổ chức lễ hội.
Kiên quyết xử lý nghiêm tình trạng tăng, ép giá, đeo bám khách du lịch, ăn xin, trộm cắp, bói toán, mê tín dị đoan, cờ bạc dưới mọi hình thức.